Công an tỉnh Bình Dương vừa xử lý một vụ cho vay nặng lãi với lãi suất lên đến 180% một năm.
Theo đó, Lê Thị Bé Oanh sinh năm 1982 cùng Trần Thanh Hải sinh năm 1980, ngụ tại phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát.
Đã nhiều lần cho bà Lý Tuyết Mai sinh năm 1964 vay tiền với lãi suất là 15% một tháng, tương đương với 180% một năm.
Đến tháng 11 năm 2019, do không thể tiếp tục trả lãi cao, bà Mai đã làm đơn trình báo với công an.
Vụ việc hiện đang được Công an tỉnh Bình Dương thụ lý giải quyết. Biết làm chữ ta bi gì không?